và sau hai mươi năm cái tấm hở tấm đan che hở đấy vẫn còn nguyên

thế nhưng chúng tôi chưa nhận được câu trả lời do lãnh đạo đi học
cải tạo các khu chung cư các nhà cư cứu là trách nhiệm của chính quyền địa phương

thì đây là cái lý thì đã được hoàn thiện
Và những bức xúc của người dân. Thế nhưng chúng tôi chưa nhận được câu trả lời do lãnh đạo đi họp. Cải tạo các khu chung.
Cải tạo xây dựng lại các khu trung cư cũ còn nhiều vấn đề vướng mắc, chưa tìm được lối ra.
Theo các chuyên gia trong ngành xây dựng.
Thì niên hạn sử dụng nhà trung cư và cơ sở hạ tầng của khu trung cư là hai tiêu chí để đánh giá về thực trạng xuống cấp của những khu trung cư cũ hiện nay.
Thế nhưng, câu hỏi mà rất nhiều hộ dân đang đặt ra trong quá trình các cơ quan chức năng thẩm định độ xuống cấp của khu nhà được thực hiện như thế nào thì lại chưa có câu trả lời từ các cấp chính quyền.

khi mà những bản tin của nhà chung cư này đang bị trả thù thì chúng ta sẽ phải b caucus và đặt được cái ý kiến
Đô thị nhà ở xã hội. Thứ hai, tôi xin nói rằng nhà nước muốn có một khu chung cư mới đẹp, tiểu khu đẹp, đồng bộ, nhà nước phải tạo điều kiện. Nhà nước.
Phải bỏ kinh phí như nhà ở xã hội và như một cái sách nhà ở chứ. Khi mà những.
Băn khoăn, thắc mắc của người dân không được giải đáp một cách rõ ràng.
Thì cư dân ở các khu tập thể cũ khó có thể rời khỏi căn nhà của mình.
Dù đó là một nơi không an toàn.
Lý giải điều này là sau hơn 10 năm triển khai việc di dân.
Cải tạo lại các khu tập thể cũ.
Thì chương trình này gần như dậm chân tại chỗ.
Khi mới chỉ có hơn 20 trung cư cũ đã và đang được xây dựng mới.
Chiếm khoảng hơn 1%.
Chính vì vậy, nghịch lý người muốn đi lại không đi được.
Người chưa muốn đi lại nằm trong diện chuyển đi.
Vẫn diễn ra.
Thế nhưng dù đi hay ở.
Thì nỗi lo vẫn thường trực trong cuộc sống của những người dân.
Nơi không an cư này.
Có lẽ do sợ bị người dân phát hiện, hai đối tượng đã mất bình tĩnh làm rơi cháu Tuấn A xuống vệ đường, khiến cháu tỉnh lại. Sau đó Tuấn A đã nhanh trí kịp thời chạy vào ẩn nấp trong một ngõ nhỏ gần đó, tránh sự truy đuổi của hai kẻ bắt cóc. Gần đến chỗ đê kia thì cháu tiến cháu dậy, em bắt đầu cháu cựa quậy, cháu ngã. Thế là cháu không biết gì cả, cháu chạy vào cái ngõ.